Liên quan đến việc cá bè trên sông Đồng Nai chết bất thường mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai đã tiến hành lấy mẫu nước, mẫu cá kiểm nghiệm làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu xác định chất lượng nước mặt tại khu vực này nhiều thông số chưa đạt quy chuẩn.
Và việc nuôi cá dày đặc của người dân khiến cá thiếu oxy dẫn đến hiện tượng cá chết hàng loạt.
Cơ quan chuyên môn tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với chính quyền địa phương lấy mẫu nước, mẫu cá để đưa đi kiểm nghiệm.
Đồng thời tăng cường tần suất quan trắc chất lượng nước sông ở khu vực trên.
Ngành nông nghiệp Đồng Nai khuyến cáo người nuôi cá neo đậu bè đúng khoảng cách.
Bảo đảm dòng nước thông thoáng nhằm tăng khả năng trao đổi nước trong lồng bè.
Đồng thời tăng cường sục khí, quạt nước, sủi oxy để tăng cường cung cấp oxy cho cá.
Ngoài ra, người nuôi cá cũng phải chủ động giữ gìn vệ sinh môi trường ở khu vực nuôi cá.
Bằng cách vớt cá chết, thu gom rác thải sinh hoạt ở khu vực nuôi.